Và vì sao lại ra tay dã man như vậy là các câu hỏi buộc điều tra viên thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Công an tỉnh Sơn La phải trả lời. Hàng chục điều tra viên của phòng cùng cán bộ chiến sĩ công an huyện Quỳnh Nhai, công an xã Mường Giơn được chia thành nhiều tổ với từng nhiệm vụ cụ thể.
Một tổ công tác nhận nhiệm vụ rà soát lại khu vực hiện trường.
Quang cảnh tiêu điều cùng cảnh người dân sợ hãi.
Vì nghĩ có phỉ về bản nên đã đồng loạt bỏ nương rẫy.
Khiến tổ trinh sát vô cùng băn khoăn.
Tâm lý hoang mang sợ hãi bao trùm lên bản Phiên Mựt và nhiều bản khác thuộc xã Mường Sơn.
Nhưng đó lại chính là động lực thôi thúc các trinh sát phải nhanh chóng tìm ra thủ phạm, giải tỏa nỗi sợ hãi cho nhân dân.
Và hơn cả là trả lại công lý cho người bị hại và thân nhân của họ.
Độ đồng nghĩa với việc bất kể ngày đêm, các cán bộ được tung đi các hướng để lần tìm manh mối.
Từ thông tin do người nhà nạn nhân cung cấp, cán bộ điều tra đã dựng lại các hoạt động của anh Lường Văn Quang trong ngày 11 tháng 3 năm 2014 như sau.
Hôm đó do không có ca trực nên anh Quang cùng vợ và hai người bà con đi khơi đào rãnh nước tại khu vực lán nương.
hôm đó do không có ca trực nên anh quang cùng vợ và hai người bà con đi khơi đảo dãnh nước tại khu vực lán nước
Đau. Vợ và hai người bà con của Lường Văn Quang được cơ quan điều tra mời lên lấy lời khai để phục vụ công tác điều tra.
Song cũng vẫn chưa thu được kết quả gì.
Thông qua gia đình và người dân bản, các điều tra viên xác định quan hệ tình cảm của vợ chồng anh Lường Văn Quang.
Mọi tài liệu thu thập được đều cho thấy vợ chồng anh sống rất hạnh phúc.
Trong vai trò một công an viên, anh luôn hoàn thành tốt công tác nhiệm vụ cấp trên, phân công.
Sự tận tâm trong công việc của anh Quang luôn được nhân dân ghi nhận.
và rất nể phục. Chúng tôi đã dựng lại toàn bộ cái mối quan hệ của đồng chí Quang.
Trong quá trình công tác những năm trước đây cho đến nay. Thế thì bởi vì đối với đồng chí Quang này là một trong những đồng chí mà được đánh giá là những đồng chí công an viên rất tích cực ở trong cái khu vực này. Thế cho nên là cái việc mà giải quyết những cái vấn đề mà trong cái các về an ninh trật tự ở khu vực này, đồng chí Quang rất tích cực, cho nên cũng sẽ không tránh được những cái vấn đề mà thù hằn trong cái.
Ban chuyên án tập trung xác định tất cả các mối quan hệ, mâu thuẫn nảy sinh từ công việc của nạn nhân tại trụ sở công an xã.
Bước đầu, công an thu thập được những thông tin liên quan đến vụ án.
Theo đó, vào năm 2010, anh Lường Văn Quang được Ban Công an xã, được Ủy ban Nhân dân xã giao nhiệm vụ giải quyết vấn đề liên quan đến kinh tế.
Giữa hai anh em Chè Văn Sung và Chè Văn Cu.
Khi đó anh Quang cùng một tổ công tác đã tiến hành thu giữ xe mà Cu đã chiếm đoạt của Sung.
Xử phạt buộc Chè Văn Cu buộc phải trả lại xe máy cho anh trai, nhưng Sung đã không chịu nhận.
Dù được gia đình họ hàng phân giải, nhưng Sung cương quyết không nhận xe về và vẫn đòi hỏi vô lý rằng Chè Văn Cu phải trả cho anh ta số tiền chiếc xe bắt nợ là 9 triệu đồng.
Sau sự việc này, Chè Văn Sung đã từ mặt anh ta.
Trong những năm từ năm 2010 đến năm 2014, Sung đã nhiều lần vác đơn đi kiện em trai.
Song tòa án các cấp đều có phán xét đồng nhất với cách mà chính quyền xã Mường Giơn đã giải quyết.
Việc phát động quần chúng tố giác tội phạm cho kết quả với 25 phiếu tố giác, 25 đối tượng sử dụng súng kíp.
Một điều chú ý là Chè Văn Sung là một trong những kẻ bị tố giác.
cùng vào thời điểm đó người dân cung cấp trả lời
Vào thời điểm đó, người dân cung cấp cho cơ quan điều tra một thông tin quan trọng là trong ngày 11 tháng 3 năm 2000.
Họ nhìn thấy Trẻ Văn Sung vác dao dọa giết anh Quang và em trai là Trẻ Văn Cu.
Tuy nhiên sau đó lại bỏ về.
Dựa vào các thông tin thu thập được, ban chuyên án nhận định Chè Văn Sung là nghi can số 1 của vụ án.
Lập tức ban chuyên án cử một tổ công tác đến nhà Sung để xác minh thông tin.
Tại đây, người thân của Sung cho biết.
Từ ngày anh ta bỏ đi, gia đình Sung không có bất kỳ liên lạc gì.
Kiên định với lập luận của mình, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra công báo truy nã đối tượng Chè Văn Sung.
Đề nghị các đơn vị kiểm tra, xác minh và thông báo rộng rãi đến nhân dân trên địa bàn.
Đồng thời cung cấp hình ảnh chân dung của đối tượng.
Sau quá trình phân tích tỉ mỉ, thận trọng.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an cũng đưa ra kết luận.
Mẫu máu và tóc thu giữ tại hiện trường đều là của nạn nhân Lường Văn Quang.
Thời điểm hiện tại, chưa phát hiện thêm dấu vết khả nghi nào.
Từ chỗ xác định được đối tượng tình nghi của vụ án.
Đến quá trình truy tìm và tổ chức vây bắt.
Chứng minh đối tượng có tội là một quá trình dài.
với không ích chí và lực được bỏ ra của cán bộ làm công tác điều tra tại khu vực

Không có thêm manh mối, đồng nghĩa có việc vụ án dừng chân tại chỗ.
Tuy nhiên thì chắc trinh sát viên chưa bao giờ cho phép mình dừng lại dù chỉ trong một giây lát.
Từ gốc cây, ngọn cỏ, một lần nữa các điều tra viên xem xét thận trọng.
Các nhân chứng của vụ án cũng thường xuyên được tiếp cận, lần thêm các manh mối của vụ án.
Nhưng trên hết, công tác vận động quần chúng nhân dân tố giác tội phạm luôn được ban chuyên án đặt lên hàng đầu.
3 tuần kể từ khi xảy ra án mạng, những nỗ lực của ban chuyên án đã dần được đền đáp.
Ngày 2 tháng 4 năm 2014, có một người dân thông báo với lực lượng chức năng là có một người đàn ông.
Có đặc điểm giống đối tượng trong.
Ảnh mà chị này được chính quyền cung cấp trước đó.
Địa điểm người dân giáp mặt với đối tượng thuộc bản Nậm Khâm 2, xã Tà Mít, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Lúc đó đối tượng hỏi đường đi xã Nậm Sỏ và hỏi xem có chỗ nào thuê bốc vác, cuốc nương thì chỉ cho anh ta.
Nhận định sau khi gây án, lực lượng chức năng truy tìm nên đối tượng đã tìm cách lẩn trốn sang địa bàn khác bằng cách băng rừng, vượt suối.
Phương án siết chặt vòng vây được các lực lượng khẩn trương tiến hành.
Ban chuyên án đã.
huy động lực lượng công an xã dân quân tự vệ và các lực lượng các lực lượng công tác gồm tám đồng chí phối hợp với chính quyền xã tam ít huyện tân uyên tỉnh lai châu
Huy động lực lượng công an xã, dân quân tự vệ và các lực lượng công an cơ sở tiến hành kiểm tra rà soát tại các khu vực hang hốc.
Các gia đình có mối quan hệ với đối tượng tại xã Tà Mít và khu vực lân cận.
Tốc độ phá án được đẩy lên cao nhất, tuy nhiên đối tượng vẫn là một ẩn số.
2 ngày trôi qua, các chiến sĩ công an vẫn kiên trì nếm mật nằm gai, quyết tâm bám trụ địa bàn, chờ đối tượng xuất hiện. Sáng ngày 14 tháng 4 năm 2014, nguồn tin.

Tội phạm về trật tự xã hội Công an huyện Quỳnh Nhai kết hợp với Hà Văn Vu là phó công an xã Nậm Sỏ đóng vai hai người đi buôn trâu nói tiếng Thái để dễ bề tiếp cận đối tượng.
Sau vài câu chào hỏi, xác định người đàn ông này đúng là Chè Văn Sung.
Nhanh như cắt, đồng chí Thanh đã bất ngờ quật ngã hắn xuống đất.
Đối tượng vật lộn chống trả nhưng đã quá muộn.
Các tổ trinh sát đồng loạt tấn công, tiếp ứng để hai đồng đội bắt giữ.

Ngay trong ngày, Chè Văn Sung được di lý từ huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu về công an tỉnh Sơn La.